Tại kỳ điều chỉnh chiều nay ngày 28 tháng 4, Liên Bộ Công Thương Tài chính tiếp tục thực hiện giảm giá các loại mặt hàng xăng dầu.
Giá xăng E5 RON 92 giảm 401 đồng một lít, xăng RON 95 giảm 308 đồng một lít, dầu diesel giảm 882 đồng một lít, dầu hỏa giảm 674 đồng một lít, dầu mazut giảm 657 đồng một kg.
Sau điều chỉnh, xăng E5 RON 92 có giá bán tối đa là 10.942 đồng một lít, xăng RON 95 là 11.631 đồng một lít, dầu diesel là 9.941 đồng một lít, dầu hỏa 7.965 đồng một lít, dầu mazut 8.670 đồng một kg.
Cũng tại kỳ điều chỉnh này, cơ quan điều hành thực hiện trích lập quỹ bình ổn giá đối với xăng E5 RON 92 ở mức 400 đồng một lít, xăng RON 95 ở mức 1.400 đồng một lít.
Dầu hỏa và dầu diesel ở mức 1.600 đồng một lít.
Dầu ma rút trích lập ở mức 500 đồng một kg. Không chi sử dụng quỹ bình ổn giá đối với các loại xăng dầu.
Như vậy, với lần điều chỉnh này, giá xăng dầu tiếp tục ghi kỷ lục với chuỗi giảm liên tiếp lần thứ 8.
Nguyên nhân là do tác động từ giá thế giới giảm, nhu cầu đi lại sụt mạnh vì đại dịch COVID-19.